Thưa quý vị, vụ sát hại phân xác người tình để phi tang đang gây rúng động vào tối qua ngày 27 tháng 3.
Công an tỉnh Ninh Bình vừa có thông tin chính thức về vụ việc.
Do cãi nhau, Phạm Văn Dũng đã bóp cổ người tình đến khi ngừng thở.
Rồi nằm cạnh thi thể nạn nhân cho đến sáng, sau đó phân xác để phi tang trong hai thùng nhựa.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 27 tháng 3, Công an thành phố Ninh Bình nhận được tin tố giác của một người dân.
Ở phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình về việc ông nghi ngờ người con trai là Phạm Văn Dũng sinh năm 1985.
Đã giết giấu sát người yêu sinh năm 1992 ở phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp tại nhà.
Ngay sau khi nhận được tố giác, Công an tỉnh Ninh Bình đã huy động lực lượng nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Tiến hành các biện pháp điều tra, kết quả bước đầu đối tượng khai nhận.
Thông qua mạng xã hội, Phạm Văn Dũng đã có vợ, có quan hệ quen biết, thuê nhà trọ.
Sống với nhau như vợ chồng với nạn nhân đã có chồng, hiện làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Vào sáng ngày 23 tháng 3, do xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Dũng đã dùng tay bóp cổ nạn nhân.
Đến khi nằm im, ngừng thở rồi nằm cạnh xác. Và sáng ngày hôm sau, Dũng đem thi thể đến phòng tắm.
Phân xác bỏ vào hai thùng nhựa, sau đó cất giấu vào trong tủ.
Đến ngày 27 tháng 3, bố đẻ của Dũng về nhà phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường.
Nên đã đến cơ quan công an để trình báo, đồng thời khóa trái cửa đề phòng Dũng bỏ trốn.
Cơ quan công an tỉnh đã tạm giữ đối với Phạm Văn Dũng và đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.